Tại thành phố Phan Rang, Tháp Tràng, tỉnh Ninh Thuận có 9 phường nằm dọc tuyến đê sông Dinh.
Trước tình hình mưa to kéo dài nhiều ngày vừa qua cùng với lũ từ thượng nguồn đổ về nên đã gây ngập lụt nhiều nơi.
Chiều qua mùng 4 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố đã triển khai phương án di rời dân sống tại những vùng trũng, vùng gần đê và tài sản đến nơi an toàn.
Tính đến 16 giờ chiều ngày 4 tháng 11, nước lũ đã ngập sâu vào chân đê sông Dinh.
Nhiều diện tích rau màu bị ngập nước hoàn toàn.
Với kinh nghiệm ứng phó với bão lũ, người dân ở đây rất cẩn trọng trước diễn biến phức tạp của thời tiết.
Phường Mỹ Hưng có 8 hộ dân sinh sống và hơn 20 hộ có đất làm rẫy ở khu vực trũng ngoài chân đê.
Ngoài việc liên tục thông báo tình hình mưa lũ qua hệ thống loa đài.
Lãnh đạo địa phương cũng đã huy động toàn bộ lực lượng hỗ trợ các hộ dân di chuyển tài sản đến nơi an toàn.
Chúng tôi cũng đã triển khai đến các cái thành viên trong ban chỉ huy phòng chống lụt bão.
Tuyên truyền vận động cho nhân dân di dời đến nơi an toàn.
Rồi cũng có phương án bốn tại chỗ để đảm bảo cái công tác phòng chống lụt bão trong mùa mưa lũ.
Người dân nơi đây cho biết nước lũ thường đổ về bất ngờ vào thời điểm ban đêm.
Vì vậy chính quyền địa phương đã tập trung lực lượng với phương châm bốn tại chỗ.
Kịp thời ứng phó với các tình huống xảy ra, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.